Một số những vướng mắc về việc chỉ có ấn chỉ bảo hiểm bằng giấy, chưa có giấy chứng nhận điện tử.
Thời gian bảo hiểm thiếu linh hoạt, mức phí bảo hiểm và cách thức giải quyết bồi thường còn nhiều bất cập.
Là những vấn đề được đề cập đến tại buổi trả lời báo chí của Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính.
Theo quy định hiện tại, mức chiết khấu đối với bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới với ô tô là 5%.
Với xe máy là 20%. Tuy nhiên, thực tế trên thị trường mức chiết khấu được đưa ra chào mời lên đến 50 đến.
Đại diện Cục Quản lý và Giám sát Bảo hiểm khẳng định bán ở mức chiết khấu cao như vậy là sai quy định về tài chính.
Dự kiến trong tháng 5, Bộ Tài chính sẽ trình Chính phủ sửa đổi quy định gỡ vướng cho bảo hiểm xe cơ giới.
Theo hướng mở rộng phạm vi và rút ngắn thời gian tạm ứng bồi thường nhằm kịp thời bảo đảm nạn nhân và gia đình.
Có nguồn kinh phí điều trị y tế, mở rộng phạm vi và nâng mức hỗ trợ nhân đạo.
Mặt khác sẽ cụ thể hóa hồ sơ bồi thường bảo hiểm theo hướng đơn giản hóa, tăng trách nhiệm và tính chủ động của doanh nghiệp bảo hiểm.
Nhưng vẫn bảo đảm phòng chống gian lận bảo hiểm.